Trước những thiệt hại nghiêm trọng do mưa lũ và áp thấp gây ra, để kịp thời chia sẻ những khó khăn mất mát của người dân Việt Nam.
Mới đây tại Đà Nẵng, Trung tâm Điều phối ASEAN về điều phối nhân đạo trong thiên tai đã tiếp nhận và chuyển hàng viện trợ tới hai tỉnh là Thừa Thiên Huế và Quảng Trị.
Nhằm giúp người dân sớm khắc phục hậu quả do thiên tai và nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Thay mặt Chính phủ Việt Nam, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Tổng cục Phòng chống thiên tai đã tiếp nhận 500 bộ sửa chữa nhà cửa.
Và 650 bộ nhà bếp để khẩn trương chuyển cho người dân vùng lũ của hai tỉnh trong thời gian sớm nhất.
Theo thống kê từ đầu tháng 10 cho đến nay, mưa do bão số 6 và bão số 7 đã gây ra lũ lớn trên sông tại khu vực duyên hải miền Trung.
Hơn 7 triệu người dân trong khu vực đã bị ảnh hưởng, hàng ngàn hecta lúa hoa màu bị thiệt hại và sắp tới.
Dự báo do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Và cơn bão khác đang hình thành trên Biển Đông.
Mưa lớn có khả năng cao tiếp tục xảy ra.
Hiện tượng lũ trồng lũ gây thiệt hại nặng nề đến tính mạng và đời sống, sản xuất của người dân vùng chịu ảnh hưởng.
Do vậy, việc hỗ trợ người dân vùng lũ có ý nghĩa rất lớn, nhất là trong thời điểm mưa ngập trên diện rộng tại các tỉnh miền Trung.